Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang thực hiện nhiều giải pháp để kiểm soát, phát hiện kịp thời thực phẩm không đảm bảo chất lượng.
Cùng với đó, thành phố tiếp tục triển khai những giải pháp lâu dài nhằm xây dựng chuỗi chế biến.
Cung ứng thực phẩm sạch nhằm đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng.
Chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn là một trong ba chợ đầu mối nông sản thực phẩm của thành phố.
Thực hiện triển khai mô hình dự án LIPSAP do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì đang hoạt động hiệu quả.
Đây là nơi cung cấp lượng thịt heo lớn nhất cho thành phố, với thị phần luôn chiếm từ 50 đến 55%.
Hiện tại đây, các hoạt động hỗ trợ, tập huấn cho tiểu thương về vệ sinh an toàn thực phẩm được ban quản lý chợ tích cực triển khai.